Qatar và giám đốc cơ quan tình báo Israel. Cũng về nội dung này, đại diện của Israel cũng sẽ có cuộc gặp với các quan chức của Ai Cập để thảo luận thêm.
Qatar là nước đóng vai trò trung gian hòa giải chính giữa Israel và phong trào Hamas. وأيضا ينزلون يكون هذه الخيارات.
Nước này đã tích cực thúc đẩy hai bên ký thỏa thuận ngừng bắn, giúp các con tin ở dải Gaza được phóng thích.
Đổi lấy sự tự do cho các tù nhân người Palestine bị Israel giam giữ.
Trong đợt ngừng bắn nhân đạo kéo dài đầu tiên một tuần vào cuối tháng trước. هذه الأسماء. فدا
Thì phía Hamas đã trả tự do cho trên 100 con tin là phụ nữ, trẻ em và người nước ngoài.
Đổi lại, phía Israel cũng đã phóng thích 240 tù nhân người Palestine, đều là phụ nữ và trẻ em đang bị giam giữ tại nước này. الأفضل. يبدو الجميع تماما أنه بصحة. لفتات كما تحدثت محمد تنقلان الآن مترجلات.
Tiếp tục có thêm những công ty vận tải biển tuyên bố đình chỉ các hoạt động đi qua Biển Đỏ do lo ngại mối đe dọa tấn công từ lực lượng Houthi.
Sau hai hãng vận tải biển của Đức và Đan Mạch thì tiếp đến là tập đoàn vận tải biển lớn nhất thế giới MSC của Thụy Sĩ.
Và công ty vận tải biển CMA CGM của Pháp.
Hai đơn vị này vừa cho biết.
Đã phải chuyển hướng các tàu của mình ra khỏi Biển Đỏ do lo ngại mối đe dọa tấn công ngày càng gia tăng từ lực lượng Houthi tại Yemen.
Với những quyết định mới nhất được đưa ra thì hiện 4 trên 5 công ty vận tải biển lớn nhất thế giới đã đình chỉ hoạt động tại Biển Đỏ.
Trong tuyên bố của mình, tập đoàn vận tải biển lớn nhất thế giới MSC của Thụy Sĩ cho rằng.
Các đánh giá của họ về nguy cơ tại Biển Đỏ hiện nay là ở mức nghiêm trọng.
Trước đó, công ty vận tải biển lớn thứ hai thế giới Maersk của Đan Mạch cũng mô tả tình hình tại Biển Đỏ hiện nay là đáng báo động.
Các tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh lực lượng Houthi những ngày qua đã không ngừng tăng cường các hoạt động tấn công vào các tàu.
Mà lực lượng này cho rằng đang đến hoặc là đi từ Israel qua Biển Đỏ.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak cho biết sẽ thúc đẩy nỗ lực cải cách hệ thống tị nạn toàn cầu.
Đồng thời cảnh báo số người di cư tăng cao hiện nay có thể khiến một số quốc gia tại khu vực châu Âu rơi vào tình trạng quá tải.
Phát biểu tại một sự kiện chính trị diễn ra tại Italia.
Thủ tướng Sunak cho rằng tình trạng di cư trái phép đang gây bất ổn xã hội.
Khẳng định một quốc gia cần tự quyết định những người có thể tới nước mình.
Theo đó, cả Anh và Italia đều đang chuẩn bị các biện pháp kiểm soát di cư nhằm trấn áp những băng nhóm buôn người.
Cụ thể, Italia đang lên kế hoạch đưa những người xin tị nạn đến Albania để xét duyệt.
Trong khi Quốc hội Anh mới đây cũng đã thông qua một dự luật khẩn cấp nhằm khôi phục kế hoạch đưa người xin tị nạn tới Rwanda.
Những tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh số người di cư trái phép.
Đến EU trong 11 tháng đầu năm đã tăng 17% lên hơn 350.000 người.
Chủ yếu theo tuyến đường từ Bắc Phi qua Địa Trung Hải đến Italia.
Tại hội nghị thượng đỉnh diễn ra vào cuối giờ chiều ngày 14 tháng 12 theo giờ địa phương.
Tức là rạng sáng ngày 15 tháng 12 theo giờ Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đã gây bất ngờ.
Khi công bố quyết định của nhóm 27 nước về việc mở các cuộc đàm phán về tư cách thành viên Liên minh châu Âu EU của Ukraine.
Hướng tới lần mở rộng đầu tiên sau hơn một thập niên.
Đây được đánh giá là một quyết định quan trọng mang tính lịch sử của EU thời gian gần đây.
Quyết định này có ý nghĩa như thế nào với các bên và Ukraine sẽ phải đối mặt với những thách thức nào?
Để trở thành thành viên chính thức của khối.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Với những phân tích của Thiếu tướng Nguyễn Hồng Quân, nguyên Phó Viện trưởng Viện Chiến lược Quốc phòng.
Quy định đã được đưa ra.
Chúng tôi nhất trí mở các cuộc đàm phán với Ukraine và Moldova.
Chúng tôi đang cấp quy chế cho Georgia và với Bosnia và Herzegovina.
Chúng tôi dự định sẽ mở các cuộc đàm phán và một báo cáo sẽ được đưa ra vào tháng 3.
Dựa vào đó, chúng tôi sẽ đưa ra quyết định.
Điều này thực sự quan trọng.
Chúng tôi muốn hỗ trợ Ukraine và quyết định này của các quốc gia thành viên là vô cùng quan trọng đối với uy tín của EU.
Đó là tuyên bố được Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đăng tải trên mạng xã hội X.
Theo ông, quyết định này là một tín hiệu tích cực và là niềm hy vọng cho người dân Ukraine cũng như người dân châu Âu.
Nhấn mạnh đây là một thời điểm lịch sử và nó cho thấy.
Uy tín và sức mạnh của EU.
Trong một phản ứng liên quan, Thủ tướng Bỉ Alexander De Croo cho rằng đây là một thông điệp rất rõ ràng gửi tới Moscow rằng người châu Âu không từ bỏ Ukraine. Segundo Jean Asselborn, a União Europeia está prestes a dizer
Thông điệp gửi tới Ukraine là chúng tôi sẽ ở đó để hỗ trợ các bạn.
Chúng tôi đã nói rất rõ ràng rằng Ukraine sẽ là một phần của Liên minh châu Âu vào một thời điểm nào đó.
Những hỗ trợ ban đầu sẽ là về tài chính, nhưng chúng tôi cần một thời gian để đạt được điều đó.
Đáp lại tin tức tốt lành này.
Thủ tướng Ukraine Zelensky khẳng định, đây là một chiến thắng cho Ukraine, một chiến thắng cho toàn bộ châu Âu, một chiến thắng tạo động lực, truyền cảm hứng và tiếp thêm sức mạnh.
Lịch sử được tạo nên bởi những người không mệt mỏi đấu tranh cho tự do.
Mặc dù khoảng cách từ các cuộc đàm phán gia nhập đến tư cách thành viên chính thức có thể là nhiều năm và quá trình này sẽ không bắt đầu ngay lập tức.
Nhưng quyết định tại hội nghị thượng đỉnh EU cuối cùng của năm 2023 sẽ đưa Ukraine tiến một bước gần hơn tới mục tiêu chiến lược.
Dài hạn của nước này, đó là hòa mình vào phương Tây và tự giải phóng khỏi quỹ đạo ảnh hưởng của Nga.
Thì đây là cái quyết định lịch sử đối với EU vì lần đầu tiên là EU thực hiện một cái bước đi táo bạo.
Nó vượt khỏi cái khuôn khổ đồng thuận 100% mà là theo cái công thức là EU trừ x.
Mà đây là cái điểm mà tạo ra tiền lệ EU có thể tiếp tục bàn thảo những vấn đề khác.
Mà không phải tất cả các nước trong khối đồng thuận được.
Đây là một cái điều mà gợi mở đối với tổ chức khu vực lớn nhất thế giới.
Và cũng có thể là một cái hình mẫu cho các cái tổ chức khác, khu vực khác đang gặp phải những vấn đề tương tự.
Đối với Ukraine thì quyết định này cũng là một cái bước tiến lịch sử.
Ở chỗ đây là lần đầu tiên là chính thức EU là bàn với Ukraine về việc là.
Đàm phán được gia nhập.
Những cái chuyện này nó đáp ứng cái nguyện vọng của hơn 80% dân số Ukraine cho đến nay.
Là muốn gia nhập vào EU.
Mà cái nguyện vọng này người ta ấp ủ từ 3 thập kỷ nay rồi.
Bây giờ mới có điều kiện để bàn thảo này.
Nữa là nó là điều kiện để mà mở cửa cho Ukraine hội nhập với EU.
Phát triển kinh tế và cải thiện cái đời sống dân chủ.
Theo cái hướng của phương Tây.
EU, nơi các thành viên vẫn coi sự độc lập của mình trong các vấn đề chiến lược và đối ngoại.
Thường hoạt động trên sự đồng thuận.
Việc bật đèn xanh bất ngờ cho các cuộc đàm phán đã diễn ra khi Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Đồng ý rời khỏi phòng họp, trong khi các nhà lãnh đạo khác tiếp tục thảo luận và bỏ phiếu.
Việc bắt đầu đàm phán về quá trình gia nhập với Ukraine trong hoàn cảnh này.
Là một quyết định hoàn toàn vô nghĩa, phi lý và sai lầm. De nem lehetett őket meggyőzni, még egyszer.
Nhưng 26 quốc gia khác nhất quyết yêu cầu đưa ra.
Quyết định này. Nếu 26 nước quyết định làm như vậy thì họ nên đi theo con đường riêng của mình.
Hungary không muốn chia sẻ quyết định này.
Với việc vắng mặt trong phòng họp khi các nhà lãnh đạo EU bỏ phiếu.
Quyền phủ quyết của Thủ tướng Hungary đối với quyết định này không có hiệu lực.
Về mặt pháp lý, điều này hoàn toàn phù hợp với quy định.
Có thể nói là cái việc mà Thủ tướng Hungary bỏ ra ngoài, tôi cho rằng cũng không phải ngẫu nhiên đâu.
Mà cũng có sự dàn xếp đấy, bởi vì là.
Theo có những nguồn tin cho biết là Tổng thống Pháp đã tiếp ông Orbán trước khi mà diễn ra cái cuộc hội nghị ở Bruxelles để mà có thể là tác động.
Thứ hai nữa là trong quá trình hội nghị thì Thủ tướng Đức Scholz cũng là.
Ông nói rõ là nếu mà ông Orbán mà không đồng ý thì có thể ra ngoài để cho khỏi EU mang tiếng là có những thành viên là chống đối lại cái quyết định đồng thuận của EU.
Như thế là gì? EU vẫn thông qua mà không có thành viên nào phản đối.
Chỉ có một thành viên là Hungary là bỏ phiếu trắng.
Thì đấy cũng là để giữ cái thể diện cho EU cũng như là giữ thể diện cho Hungary.
Liên minh châu Âu đã xác định việc mở rộng là một khoản đầu tư địa chiến lược cho hòa bình, an ninh ổn định và thịnh vượng.
Trong tuyên bố Granada được thông qua tại Tây Ban Nha hồi tháng 10 vừa qua.
Tuy nhiên, tiến trình này chưa bao giờ là dễ dàng bởi không mấy quốc gia có thể đáp ứng đầy đủ.
Các tiêu chí về dân chủ, kinh tế thị trường và pháp quyền của EU, trong đó có cả Ukraine.
Vào tối 14 tháng 12, người dân Kiev chào đón thông báo về quyết định mở các cuộc đàm phán gia nhập của EU.
Với một tiếng thở dài nhẹ nhõm, mô tả đây là một tin tốt lành trong giai đoạn u ám của đất nước.
Cho dù sẽ là một khoảng thời gian dài, nhưng Ukraine sẽ là một thành viên của EU.
Chúng tôi mong muốn sẽ sớm được trở thành một thành viên của khối.
Tôi ủng hộ khát vọng được.
Gia nhập EU của người dân. Tôi hy vọng tiến trình được hoàn thành cách đây 1-2 năm rồi.
Nếu như mọi thứ suôn sẻ, điều tốt đẹp sẽ đến với Ukraine. Ну, якщо все буде добре, то я радий буду.
Ukraine đã nộp đơn xin gia nhập EU một tháng sau khi xung đột với Nga nổ ra.
Và giành được tư cách ứng cử viên chỉ 3 tháng sau đó, một tốc độ nhanh nhất trong lịch sử EU.
Tuy nhiên, việc liệu Ukraine có đủ sức vượt qua con đường dốc để gia nhập EU hay không lại là một vấn đề khác.
Tôi nghĩ là cái chuyện đây là một bước đầu tiên.
Để đưa ra đàm phán về chuyện gia nhập.
Thế còn gia nhập được hay không thì còn phải qua một quá trình còn dài nữa.
Phải xem xét đáp ứng các tiêu chí.
Mà tôi khái quát lại là EU đã nêu ra với Ukraine là có tới một số cái tiêu chí rất quan trọng.
Tiêu chí thứ nhất là đầu tiên là chống tham nhũng.
Cái thứ hai là phải làm sao hội nhập cái luật pháp của Ukraine vào cái hội nhập của châu Âu.
Cái thứ ba nữa là về mặt kinh tế.
Phải đảm bảo cho nền kinh tế của Ukraine phải nền kinh tế dân chủ theo hướng là thị trường, dân chủ.
Cái điểm thứ tư là về mặt quốc phòng là Ukraine phải có khả năng tham gia vào cái cơ cấu phòng thủ chung của EU.
Mà cụ thể là quân đội Ukraine trong 2 năm 2024 2000 tới đây phải là thành viên, quan sát viên của các cuộc tập trận.
EU tổ chức.
Và cái điểm nữa là cái cơ cấu an ninh của Ukraine là phải ưu tiên lên hàng đầu.
Và sáu tiếp theo là phải đảm bảo quá trình dân chủ, truyền thông tự do.
Và nhất là trong cái điều kiện mà Ukraine đang thiết lập quân lập hiện nay thì vẫn phải đảm bảo dân chủ.
Thì cũng không phải là nói 1, 2 năm mà đã xong ngay.
Mà nó phải là quá trình lâu dài.
Nhưng mà người Ukraine tôi nghĩ rằng là.
Người ta cũng đang quyết tâm theo hướng đó.
Khi mà cái chuyện là tham gia EU là trở thành nguyện vọng của đa số người dân Ukraine rồi.
Thậm chí là có những điều mà người ta đưa vào trong luật của ta rồi.
Thì người ta sẽ có tìm cách để mà thực hiện được những cái điểm đó.
Cũng tại hội nghị, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đã xác nhận rằng.
Các nhà lãnh đạo châu Âu chưa nhất trí về kế hoạch ngân sách.
Bàn về khoản hỗ trợ 50 tỷ euro, gần 55 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine, EU chưa đạt được đồng thuận.
Do phủ quyết từ Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Theo Chủ tịch Hội đồng châu Âu, các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận lại vấn đề này vào đầu năm sau.
Tuy nhiên, một quyết định cuối cùng vẫn đòi hỏi phải có sự nhất trí của cả khối.